Sau một tuần thực hiện ra quân tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ theo kế hoạch số 1923 của Cục C08 Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Ninh Bình đã kiểm tra hơn 9.460 phương tiện.
Trong đó xử lý hơn 1.800 trường hợp vi phạm giao thông với số tiền phạt hơn 1,7 tỷ đồng.
Trong tuần đầu tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ tại Ninh Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát, kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc và tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông ghi nhận các lỗi vi phạm các quy định về dừng đỗ.
Không có giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe.
Không có hoặc không mang theo giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới còn hiệu lực.
Chúng tôi đã triển khai trên địa bàn toàn tỉnh.
Từ phòng cảnh sát giao thông đến công an các huyện thành phố.
Phòng giao thông là 10 ca công tác một ngày và công an huyện thành phố là 27 ca công tác một ngày.
Huy động tới 185 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia trong một ngày.
Trong thời gian tới, để đẩy mạnh thực hiện tổng kiểm soát nhằm kiềm chế tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị toàn tỉnh tiếp tục tập trung xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ làn đường, phần đường, tránh vượt.
Vi phạm quy định về mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng.